Như vậy, việc thông báo và cưỡng chế của Ủy ban nhân dân phường Nghĩa Đô thực hiện.
Hoàn toàn không đúng theo Nghị định số 166 ngày 12 tháng 11 năm 2013 của Chính phủ.
Về cưỡng chế thi hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Quy định việc cưỡng chế chỉ được thực hiện sau khi đã có biên bản vi phạm hành chính.
Quyết định xử phạt hành chính và quyết định cưỡng chế của người có thẩm quyền.
Trước khi tổ chức cưỡng chế, tổ chức ra quyết định cưỡng chế.
Phải gửi quyết định cưỡng chế đến cá nhân hoặc tổ chức vi phạm.
Theo tôi thì ở đây nó có những cái dấu hiệu vi phạm.
Về xử phạt hành chính trong cái trật tự và quản lý đô thị.
Cụ thể là các cái văn bản ra quyết định đối với các đối tượng cũng như chủ thể.
Là không đúng.
Thứ hai là các văn bản bị mâu thuẫn lẫn nhau.
Bởi các chủ thể.
Ở đây nó còn một cái sai nữa là bản thân kể cả có hai đối tượng này chăng nữa.
Thì cũng không phải là chủ tài sản.
Để mà anh thi hành cưỡng chế.
Chủ tài sản đây là ông Phương Bá Lại.
Mà ông Phương bán lại thì lại không nhận được bất kỳ một cái quyết định thông báo nào.
Thì theo tôi như thế là nó không phù hợp với quy định pháp luật.
Chính vì việc thực hiện cưỡng chế không đúng với trình tự quy định của pháp luật hiện hành.
Nên từ việc thông báo đến việc cưỡng chế.
Đã gây bức xúc cho người có tài sản bị cưỡng chế. Trên phường đưa xuống nội dung nó chả đâu vào đâu cả, trong vòng có 15 ngày phải di dời hết, làm sao.
và có tài sản bị cưỡng chế
Tất cả anh em chúng tôi ra và ngăn barrier không cho xe vào. Mà thậm chí anh còn cho cả máy ủi vào đây, anh máy xúc vào đây, anh định bổ, anh bảo bổ ở đây, đào ở chỗ giữa cái đường này. Mà anh cái đe thế này thế nọ, anh bảo là làm cái chuyện này là cái chuyện cưỡng chế là cưỡng chế.
Ít ra anh phải báo cho chúng tôi 3 tháng.
Có những người người ta đi làm tận Sài Gòn.
Ở xa người ta gửi xe.
Có những cái bãi xe hàng tháng chưa sờ đến.
Thậm chí chết máy còn phải ra để kích ắc quy nổ.
Thế làm sao mà chúng tôi di dời được?
Xảy ra cái chuyện như này thì anh thử nghĩ xem.
Chúng tôi mấy tháng rồi này.
Bãi xe mà anh em chúng tôi toàn người già cả.
Mà toàn những người toàn ngoài 60 rồi.
Đây đi làm vừa tính chất dưỡng già.
Vừa trông coi được đồng nào hay đồng ấy.
Đỡ đần cho em.
Mà bây giờ tự dưng ở nhà hẫng hết tất cả.
Mà tổng thiệt hại.
Coi là giữa bao nhiêu tiền của.
Mất rất nhiều tiền của.
Mà anh em mấy người bây vẫn phải nghỉ việc ở nhà.
Lấy đâu ra việc?
Bãi trông giữ xe đã tan hoang.
Nguồn thu nhập duy nhất của ông Lại.
Cũng không còn nữa.
Bao vốn liếng đầu tư vào bãi xe.
vậy ai sẽ chịu trách nhiệm
Với những thiệt hại trên.
Việc cưỡng chế không đúng với quy định.
Của Ủy ban nhân dân phường Nghĩa Đô.
Đã không những gây thiệt hại cho chủ tài sản.
Mà còn gây bức xúc.
Trong quần chúng nhân dân.
Dẫn đến việc mất an ninh trật tự.
Và khiếu nại, khiếu kiện kéo dài.

vẫn chăm sóc
vẫn bỏ rớt
vẫn tự tìm được